Tất cả các trường học Hà Nội sẽ tổ chức hội thảo với chủ đề Trường học hạnh phúc nhằm chia sẻ những kinh nghiệm đổi mới, sáng tạo trong công tác, trong dạy và học, tạo bước chuyển biến mới về nâng cao chất lượng giáo dục.
Đây là một trong những hoạt động nhằm thực hiện hiệu quả nghị quyết số 29 của Ban Chấp hành Trung ương về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa trong điều kiện kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế.
Theo đó, từ tháng 1 năm 2021, các trường sẽ tổ chức hội thảo cấp tổ chuyên môn, cấp trường để chọn ra mô hình trường học hạnh phúc hiệu quả để tham gia báo cáo cấp cụm, cấp huyện vào tháng 2 năm 2021 và tổ chức hội thảo cấp thành phố vào tháng 4 năm 2022.
Sở Giáo dục và Đào tạo yêu cầu mỗi cán bộ, giáo viên, nhân viên và học sinh xây dựng trường học hạnh phúc bằng những việc làm cụ thể, thiết thực, hạn chế tính hình thức.